Vừa qua tại trụ sở Chính phủ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Đã tiếp đoàn đại biểu người có công với cách mạng tỉnh Hậu Giang nhân dịp đoàn ra thăm thủ đô Hà Nội.
Vui mừng đón tiếp đoàn đại biểu người có công với cách mạng tỉnh Hậu Giang.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình nhấn mạnh, trải qua các cuộc kháng chiến giải phóng dân tộc, bảo vệ Tổ quốc.
Nhân dân Hậu Giang đã có những đóng góp to lớn vào sự nghiệp chung của dân tộc và chịu nhiều đau thương, mất mát, hy sinh.
Tỉnh Hậu Giang có trên 35.000 người có công với cách mạng.
Phó Thủ tướng khẳng định Đảng, Nhà nước luôn ghi nhớ công ơn của các anh hùng liệt sĩ, mẹ Việt Nam anh hùng.
Những người có công với cách mạng và luôn tạo mọi điều kiện thuận lợi cho các đối tượng người có công.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình cho biết, gần đây sau đợt tổng rà soát việc thực hiện chính sách ưu đãi đối với người có công.
Với cách mạng trong hai năm 2014 2015.
Thủ tướng Chính phủ đã có chỉ thị giao các bộ ngành trung ương hoàn thiện hệ thống chính sách ưu đãi.
Xử lý những vướng mắc trong quy định, quan tâm bố trí ngân sách hỗ trợ công tác người có công.
Giao Ủy ban nhân dân cấp tỉnh ra soát bảo đảm tất cả những người có công được thụ hưởng đầy đủ chế độ ưu đãi theo quy định của nhà nước.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đề nghị Hậu Giang cần chủ động sử dụng ngân sách địa phương.
Và huy động nguồn nhân lực xã hội để tạo điều kiện sống tốt hơn cho người có công, gia đình chính sách.
Phó Thủ tướng mong muốn người có công tỉnh Hậu Giang tiếp tục phát huy truyền thống cách mạng.
Ý chí của người chiến sĩ cộng sản, nêu gương sáng cho thế hệ trẻ, trước hết là vận động gia đình.
Giáo dục con cháu thực hiện tốt chủ trương của Đảng, chính sách và pháp luật của nhà nước.